Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Thạch, 24 tuổi.
Trú ở xã Thái Hòa, huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là ông Lê Văn Thái, 51 tuổi, là bố đẻ của Thạch.
Được biết ông Thái bị tai biến mạch máu não, bị liệt nửa người, sống cùng với Thạch.
Vào trưa ngày 20 tháng 9, Thạch đi uống rượu về.
Thầy bố đang cố đi lại trong nhà nên đã can ngăn, không muốn cho ông Thái đi lại vì sợ bị ngã.
Tuy nhiên nạn nhân không để ý lời nói của con trai, vẫn cố tập đi lại nên Thạch tức tối dùng dao đâm vào người.
Do vết thương nặng, ông Thái đã tử vong.